Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, chiều ngày 22 tháng 5 tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Đắk Lắk.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Đã trang trọng tổ chức lễ truy điệu và an táng 27 hài cốt liệt sĩ là quân nhân tình nguyện.
Và chuyên gia của Việt Nam hy sinh qua các thời kỳ tại chiến trường Campuchia.
Lễ truy điệu và an táng 27 hài cốt liệt sĩ được tổ chức trang nghiêm và trọng thể.
Đây là những hài cốt liệt sĩ chưa xác định được danh tính.
Được đội K51 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk tìm kiếm và cất bốc trong mùa khô 2023-2024.
Cùng với sự giúp đỡ và phối hợp của chính quyền và nhân dân tỉnh Mondulkiri, Campuchia.
Sau lễ truy điệu, hài cốt các liệt sĩ đã được an táng tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Đắk Lắk.
Trong suốt 24 năm qua, tỉnh Đắk Lắk đã tìm kiếm, cất bốc.
Quy tập được gần 750 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh trong chiến tranh qua các thời kỳ ở Campuchia về an táng tại nghĩa trang các tỉnh.
Cũng trong ngày 22 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Vĩnh Phúc tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2024.
chiến dịch thanh niên tỉnh nguyện hè năm hai nghìn hai mươi bốn
chiến dịch thanh niên tỉnh nguyện hè năm hai nghìn hai mươi bốn được tỉnh đoàn vĩnh phúc triển khai
Theo các nhóm đối tượng thanh niên với một chương trình và bốn chiến dịch.
Diễn ra cao điểm từ mùng 1 tháng 6 đến 31 tháng 8.
Ra mắt đội chiến binh áo xanh tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Triển khai thí điểm mô hình thôn làng xanh sạch trong công tác bảo vệ môi trường.
Triển khai đợt cao điểm hướng dẫn người dân chuyển đổi số và sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tại lễ phát động, 20 chiếc xe đạp đã được trao cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Lập Thạch, 500 cuốn sách thiếu nhi và cải tạo lại thư viện.
Tặng cây xanh cho trường tiểu học Nhạo Sơn, huyện Sông Lô.